Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có chiều hướng tăng.
Cũng như là số ca nhiễm F đang cách ly tại nhà ở mức tương đối cao.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã có văn bản gửi Bộ Quốc phòng đề nghị tiếp tục hỗ trợ nhân lực.
Tăng cường tại các trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố.
Hiện thành phố quản lý và chăm sóc hơn 85 F, trong đó 66.500 F đang điều trị tại nhà.
Gần 5.300 điều trị tại cơ sở phường xã thị trấn tầng 1 chiếm 84%.
Tại tầng 2, số ca F đang điều trị là gần 11.700, chiếm 13%.
Tầng 3 bệnh viện hồi sức cho các trường hợp nặng có 1.800 trường hợp, chiếm 2%.
Trong đó có hơn 400 trường hợp thở máy xâm lấn, số ca mắc tăng dần trong 3 tuần vừa qua.
Trước đó, thành phố đã đề xuất Bộ Quốc phòng cho duy trì 85 trạm y tế lưu động với 153 nhân viên.
Đến cuối năm nay, do số F cách ly tại nhà có xu hướng tăng ở một số quận quyện.
Để đảm bảo chăm sóc điều trị F, Ủy ban nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Quốc phòng xem xét tiếp tục hỗ.
Để tăng cường cho 179 trạm y tế lưu động, chưa kể 85 trạm đang hoạt động với tổng số 537 quân y.
Trong cao điểm đợt dịch thứ tư, quân đội đã huy động 34.000 quân nhân, hơn 98.000 dân quân tự vệ.
Cùng 2.000 y bác sĩ và học viên quân y đồng hành với tp hcm chống dịch.